Thưa quý vị, với phương châm để chủ thể văn hóa tự giới thiệu về mình nhằm bảo tồn, phát huy giá trị văn hóa đặc sắc của các dân tộc Việt Nam.
Góp phần tăng cường khối đại đoàn kết dân tộc, Ngày hội sắc xuân trên mọi miền Tổ quốc năm 2023 được tổ chức tại Làng Văn hóa Du lịch các dân tộc Việt Nam.
Đồng Mô, Sơn Tây, Hà Nội trong 2 ngày 11 và 12 tháng 2. Đây là hoạt động do Bộ Văn hóa Thể thao và Du lịch phối hợp với một số ban ngành trung ương và các địa phương tổ chức.
Quyền Chủ tịch nước Võ Thị Ánh Xuân đến dự và chúc Tết đồng bào các dân tộc.
Tại khu các làng dân tộc Ba, quyền Chủ tịch nước Võ Thị Ánh Xuân đã gặp mặt và chúc Tết đồng bào các dân tộc tại ngôi nhà chung và cùng tham dự chương trình nghệ thuật truyền thống do các nghệ nhân của nhiều dân tộc biểu diễn.
Thay mặt lãnh đạo Đảng, Nhà nước, tôi xin gửi đến các đồng chí, quý đại biểu, các vị già làng, trưởng bản, nghệ nhân, người có uy tín trong đồng bào các dân tộc.
Cùng toàn thể nhân dân và du khách những lời chúc mừng năm mới tốt đẹp nhất. Cô rất vui, càng xây dựng văn hóa càng phát.
Triển càng mạnh mẽ, càng mong muốn nhà nước hỗ trợ là càng vui càng sướng.
Bên cạnh các hoạt động dân ca dân vũ, quyền Chủ tịch nước Võ Thị Ánh Xuân còn hưởng ứng Tết trồng cây, đời đời nhớ ơn Bác Hồ tại làng Thái và tham dự lễ hội KT của dân tộc Chăm tỉnh Ninh Thuận.
ngày hội sắp kết thúc
Xuân trên mọi miền Tổ quốc là hoạt động thường niên, qua đó sẽ phục hồi, tái hiện, giới thiệu các nghi lễ, lễ hội, phong tục tập quán tốt đẹp của các dân tộc Việt Nam.
Qua đó để người dân, du khách hiểu thêm những giá trị, những nét đẹp văn hóa truyền thống của các dân tộc Việt Nam trong hoạt động đón Tết vui xuân đặc trưng đã có từ ngàn đời nay.
Vâng, xòe Thái là một nét văn hóa vô cùng đặc sắc và độc đáo của dân tộc Thái, cộng đồng Thái chúng tôi ở Sơn La.
Và hôm nay được về dự ngày hội sắc xuân trên mọi miền Tổ quốc năm 2023 hôm nay, mẹ con chúng tôi vô cùng hạnh phúc và vui sướng khi được mang điệu xòe Thái của dân tộc mình về giới thiệu với các dân tộc khác trên mọi miền Tổ quốc.
Thì mình cũng đến đây với một cái niềm vui cũng như là tò mò về văn hóa rồi là nét đẹp của 54 dân tộc.
Đây cũng là một cái quảng bá dân tộc cũng như là một cái tìm hiểu những cái văn hóa dân tộc và đặc sắc của Việt Nam mình.
Ngày hội sắc xuân trên mọi miền Tổ quốc góp phần nâng cao sự cố kết cộng đồng, hỗ trợ nhau cùng phát triển, thông qua đó cũng giáo dục thế hệ người Việt Nam ý thức trách nhiệm trong việc bảo tồn, gìn giữ và phát huy bản sắc văn hóa truyền thống dân tộc.
Thưa quý vị, sáng nay, Tổng cục Chính trị Quân đội Nhân dân Việt Nam chỉ đạo Ban Thanh niên Quân đội phối hợp với các cơ quan đơn vị đã tổ chức lễ phát động phong trào hiến máu tình nguyện trong tuổi trẻ toàn quân năm 2023.
Tại lễ phát động, đại diện lãnh đạo Tổng cục Chính trị Quân đội Nhân dân Việt Nam đã ghi nhận và biểu dương Ban Thanh niên Quân đội, Cục Quân y, Học viện Quân y, các bệnh viện trong quân đội đã phối hợp với các cơ quan, đơn vị trong toàn quân, chỉ đạo tổ chức đoàn các cấp, tổ chức tuyên truyền, vận động, triển khai hiệu quả phong trào hiến máu tình nguyện.
Đây là hoạt động thể hiện tinh thần sung kích, lan tỏa phẩm chất cao đẹp bộ đội Cụ Hồ trong lòng nhân dân.
Trong năm tới, các cơ quan đơn vị trong toàn quân sẽ tiếp tục phát huy tinh thần xung kích, thể hiện trách nhiệm với cộng đồng, nghĩa cử cao đẹp, tình nguyện đóng góp những đơn vị máu có chất lượng tốt, góp phần bảo đảm kịp thời công tác cấp cứu, điều trị bệnh nhân trong và ngoài quân đội.
nhằm tạo điều kiện tốt nhất cho người dân trong công tác khám chữa bệnh bệnh viện một trăm chín mươi chín bộ công an đang từng ngày nỗ lực thực hiện chuyển đổi số

Bước đầu đã cho thấy hiệu quả rõ rệt, nhất là trong việc ứng dụng thanh toán không tiền mặt và triển khai khám bệnh bằng căn cước công dân đã giúp cải thiện chất lượng y tế, tiết kiệm thời gian, chi phí, tăng tính hiệu quả trong việc khám chữa bệnh và đồng bộ hóa thông tin y tế.
Chỉ chưa tới một phút, chị Tuyết đã đăng ký khám bệnh xong.
Với chiếc thẻ Việt này, chị có thể tự chọn phòng khám trên máy, khám bệnh và thanh toán mà không cần dùng đến tiền mặt.
Viện phí sẽ được trừ trực tiếp vào thẻ.
Mọi thao tác nhanh chóng và tiện lợi.

Ngay tại quầy tiếp đón, bệnh viện cũng đã bố trí nhân viên hướng dẫn và phát hành thẻ Việt miễn phí cho người dân.
Để hướng tới thực hiện thanh toán viện phí hoàn toàn không dùng tiền mặt trong thời gian tới.
Đơn giản thủ tục giúp giải phóng số lượng người bệnh phải chờ đợi lâu.
Cùng với đó, bệnh viện cũng đang tích cực triển khai khám bệnh bằng căn cước công dân đã tích hợp bảo hiểm y tế.
Giảm tải bớt những giấy tờ cần mang theo, tạo điều kiện tốt nhất cho người dân trong công tác khám chữa bệnh.
Nó rất là thuận lợi, ví dụ như mình quên hoặc là mình đánh rơi bảo hiểm y tế ở đâu thì đó mình có thể là mình lấy căn cước công dân.
Là mình sử dụng luôn mà bác sĩ không, bệnh viện không cần những cái vấn đề khác nữa.
Tất cả các bệnh khối y tế Bộ Công an đều đi đầu trong cái việc là triển khai khám bệnh bằng căn cước công dân.
Và chúng tôi tiếp tục tích hợp tất cả những cái số liệu về đó thông qua các cái nền tảng để mà đưa vào tích hợp trên cái căn cước công dân.
Để khi một người dân có các nhu cầu.
Nói chung cũng như là đặc biệt nhu cầu khám chữa bệnh chỉ cần cái thẻ căn cước công dân thôi.
Khi có căn cước công dân rồi thì toàn bộ cái đó cộng với thẻ thông minh là người dân đến bệnh viện sử dụng các dịch vụ bệnh viện.
Thứ nhất, chỉ cần một thẻ căn cước công dân nó giải quyết tất cả các bài toán thẻ bảo hiểm y tế đã nó có số trong đó và sử dụng cái đó để khám chữa bệnh.
Thứ hai, thẻ OneLink, thẻ Việt không cần phải dùng tiền mặt.
Và chỉ đi và tất cả cái việc khám chữa bệnh.
Và sử dụng các dịch vụ trong bệnh viện nó sẽ sang một trang mới.
Nó không còn là như cũ nữa, phải rất nhiều giấy tờ rồi chứng minh thư, rồi thẻ bảo hiểm y tế, thế rồi là tiền mặt.
Bên cạnh đó, bệnh viện 199 cũng đang từng bước số hóa hồ sơ.
Tất cả các dữ liệu khám chữa bệnh sẽ được lưu trữ trên hồ sơ sức khỏe điện tử.
Bệnh nhân có thể tra cứu về kết quả sức khỏe của mình.
Cũng như các bệnh viện khác nhau cũng có thể sử dụng hồ sơ này để theo dõi sức khỏe bệnh nhân trong quá trình dài để công tác khám chữa bệnh đạt hiệu quả tốt nhất.
Thưa quý vị, trên cơ sở thực hiện kết luận của Thủ tướng Chính phủ về chủ trương xây dựng Trung tâm Dữ liệu Quốc gia.
Đây được xem là nền tảng cốt lõi để phát triển và đẩy mạnh chính phủ số cũng như kinh tế số, xã hội số và đồng thời là cũng sẽ giải quyết được những bài toán hiện nay.
trong việc kết nối chính phủ số
Chia sẻ khai thác các cơ sở dữ liệu.
Việc xây dựng Trung tâm Dữ liệu Quốc gia tại Việt Nam là cần thiết và cấp bách, phù hợp với yêu cầu chuyển đổi số quốc gia và xu thế của thế giới.
Vậy những yêu cầu gì đang được đặt ra?
Ngay sau đây, trong mục tiểu mục đề án 06 về lợi ích của người dân và doanh nghiệp, biên tập viên Linh Chi sẽ có phần trình bày cụ thể.
Kính chào quý vị khán giả.
Thưa quý vị, sau hơn một năm triển khai đề án 06, việc cung cấp 25 dịch vụ công thiết yếu đã từng bước đem lại nhiều lợi ích cho người dân và doanh nghiệp.
Song song với đó là hơn 3.000 dịch vụ công được tích hợp trên cổng dịch vụ công quốc gia.
Đặc biệt là từ ngày 1 tháng 1 năm 2023, quy định bỏ sổ hộ khẩu giấy, sổ tạm trú giấy trong các giao dịch hành chính chính thức có hiệu lực.
Sau hơn một tháng luật đi vào cuộc sống, những thay đổi, cải cách thủ tục.
Hành chính đã cơ bản đáp ứng được sự hài lòng của người dân.
Tuy nhiên, vẫn còn những khó khăn nhất định khi thực hiện một số thủ tục tại một vài địa phương, dẫn đến những bức xúc của người dân trong quá trình giải quyết thủ tục hành chính.
Tưởng chừng như đơn giản để có được tờ giấy khai sinh này, thế nhưng anh Đại lại khá vất vả mới có thể hoàn thành.
Trên cổng dịch vụ công quốc gia, anh tiến hành đăng ký, cung cấp các loại giấy tờ theo yêu cầu.
Tuy nhiên, nhiều giấy tờ phát sinh trong thực tế khiến anh ngạc nhiên cũng như bức xúc vì phải đi lại nhiều lần. Ở bên chính quyền của ủy ban ấy thì người ta lại gọi điện ra. Ra đấy thì ở tại đấy thì người ta lại yêu cầu tôi là cung cấp thêm những cái giấy tờ sau. Cái đầu tiên nữa là.
Và cái tờ giấy tiếp theo nữa là bản sao của thẻ căn cước công dân của hai vợ chồng. Bản thân tôi cũng không biết như nào, bởi vì là bây giờ cổng thông tin người ta đưa ra những cái hạng mục giấy như thế để mình làm sao cho nó nhanh gọn, tinh gọn cái thời gian của mình. Tuy nhiên là khi
Trên thực tế, tại nhiều bộ phận giải quyết thủ tục hành chính, hệ thống mạng cổng dịch vụ có thể bị treo, nghẽn.
Kết quả dịch vụ công trực tuyến được chuyển qua Zalo hay tin nhắn cho người dân chỉ hiển thị mã QR và chữ ký số mà không có dấu đỏ.
Vì vậy một số đơn vị không chấp thuận.
Một số thủ tục khi giải quyết còn gặp vướng do cơ sở dữ liệu chưa có sự liên thông, kết nối.
Đối với cái thủ tục xác nhận tình trạng hôn nhân và thủ tục đăng ký kết hôn.
Đối với những thủ tục này thì chúng tôi cần phải xác định được chính xác cái khoảng thời gian công dân có hộ khẩu tại phường Hàng Bài.
Từ thời điểm nào đến hiện tại để chúng tôi căn cứ vào cái độ tuổi để từ lúc đăng ký kết hôn để xác định thẩm quyền.
Thế nên hiện tại bây giờ đối với những cái trường hợp đấy thì chúng tôi cũng chưa được chia sẻ cái trường dữ liệu đấy.
Thế nên là bắt buộc phải phối hợp và xác minh với bên công an.
Chúng tôi cũng rất mong muốn rằng là gì ạ?
Khi mà có các cái dữ liệu được chia sẻ kết nối thì khi đó cái việc mà thực hiện hoàn toàn bỏ những cái thông tin trong sổ hộ khẩu.
Hoặc là những thông tin về cư trú của công dân thì sẽ thuận lợi hơn và tránh được những cái vướng mắc.
Khi mà có những cái thông tin chưa kịp thời cập nhật thì ảnh hưởng đến cái quá trình kiểm tra.
Cũng như là cái việc mà công dân phải đi xin xác nhận.
Trước những vấn đề người dân gặp khó khi phải đến công an phường theo yêu cầu của các cơ quan chức năng khác.
Để xin xác nhận thông tin cư trú, đại diện Cục Cảnh sát Quản lý Hành chính về Trật tự xã hội Bộ Công an cho biết.
Giấy xác nhận thông tin cư trú là một trong bảy cách sử dụng thông tin công dân thay sổ hộ khẩu.
Tuy nhiên, đây là cách thức được khuyến cáo hạn chế sử dụng, tránh gây phiền nhiễu cho người dân.
Không phải vì cái lý do mà không đầu tư đầu độc thẻ, không phải vì cái lý do mà không sử dụng những cái dữ liệu trên định danh điện tử.
Không phải vì là tôi không muốn sử dụng các dữ liệu của dịch vụ công đẩy xuống mà bắt người dân phải đi đến cơ quan công an xác thực cái nội dung này.
Đây là một cái yếu.
Yếu tố thứ bảy, nội dung thứ bảy, nhưng mà cái nội dung này phải thực sự là hạn chế, thực sự hạn chế để chúng ta mang lại cái tiện ích lớn nhất cho người dân.
Rõ ràng vẫn còn một số điểm nghẽn cần khắc phục triệt để.
Có như vậy, tiện ích từ dịch vụ công trong giải quyết thủ tục hành chính mới thực sự được như kỳ vọng.
Thưa quý vị, phải nhìn nhận thẳng thắn rằng việc thực hiện đề án 06 trong thời gian qua đã bộc lộ một số hạn chế bất cập.
Về hạ tầng, nhân lực.
Một số hệ thống công nghệ thông tin chưa có sự đầu tư, thiếu đồng bộ, chưa đảm bảo an ninh an toàn.
Hay là nhiều cơ sở dữ liệu chưa được thu thập, lưu trữ trùng lặp, chưa được chuẩn hóa để kết nối, chia sẻ, khai thác dùng chung.
Những vấn đề này đang đặt ra yêu cầu cần xác lập một trung tâm dữ liệu lớn.
Thủ tướng Chính phủ mới đây đã đồng ý chủ trương xây dựng Trung tâm Dữ liệu Quốc gia tại Việt Nam.
Đây sẽ là một trung tâm dữ liệu tập trung của chính phủ với các hệ thống cơ sở dữ liệu của tất cả các bộ ngành và địa phương.
Có thể nói đây là trung tâm lớn chưa từng có tiền lệ được xây dựng.
Và trung tâm này khi đi vào vận hành được kỳ vọng sẽ tạo ra những cú hích đẩy mạnh chuyển đổi số hiện nay.
Hội thảo cấp quốc gia lần thứ nhất xây dựng Trung tâm Dữ liệu Quốc gia với chuyên đề.
Xác lập chiến lược dữ liệu đúng đắn, tạo sức bật phát triển kinh tế xã hội.
Đã đánh dấu bước đi đầu tiên trong việc hình thành trung tâm dữ liệu quốc gia.
Các vấn đề về dữ liệu, an ninh an toàn trong chia sẻ dữ liệu.
Được bàn thảo một cách chuyên sâu, khẳng định cốt lõi của chuyển đổi số là dữ liệu và kết nối dữ liệu.
Và nếu không có dữ liệu, liên thông dữ liệu thì không có chuyển đổi số.
Mỗi một cái công việc trong y tế, giáo dục, kể cả tài nguyên đất đai thường đều gắn với con người.
Và nếu tất cả những cái dữ liệu đã giao ở các bộ ngành kia mà đối với cùng một con người trong cơ sở dữ liệu dân cư.
Thì nó sẽ tạo ra sự kết nối dữ liệu của các ngành nghề của chúng ta. Đấy là cơ sở đầu tiên.
Trong suốt một thời gian dài là các bộ ngành địa phương sự đồng bộ về dữ liệu.
Sự đồng bộ về mặt hệ thống, về bảo mật, về an toàn thì nó còn nhiều hạn chế.
Thì cái việc mà mục tiêu xây dựng cái trung tâm dữ liệu này khắc phục những cái điều đó.
Theo một nghiên cứu, nguồn dữ liệu tạo ra mỗi ngày rất lớn.
Nếu chia sẻ dữ liệu công và dữ liệu tư sẽ đóng góp vào nguồn tăng từ 1 đến 2,5% GDP.
Việc kết nối và chia sẻ dữ liệu tạo ra một lợi ích kinh tế và xã hội rất lớn.
Không chỉ cho nhà cung cấp dữ liệu mà còn là người dùng dữ liệu. Nhà nước sẽ nâng cao hiệu quả quản lý của mình thông qua dựa trên là dữ liệu. Cái thứ hai, nâng cao tính minh bạch, trách nhiệm giải trình. Cái thứ ba là tính bao trùm lên toàn bộ nền kinh tế. Cái tôi
Vấn đề vận hành, quản trị dữ liệu, quản trị hạ tầng, hệ thống trung tâm như thế nào?
Đang được đặt ra.
Song hành cùng vấn đề pháp lý, hạ tầng công nghệ cũng có nhiều yêu cầu thách thức mới.
Đặc biệt, yếu tố về bảo mật an ninh an toàn hệ thống và bảo vệ nguồn thông tin dữ liệu cá nhân được đặt lên hàng đầu.
Xây dựng cái xu hướng để giảm thiểu những rủi ro mất mát thông tin.
Xây dựng những cái hệ thống giám sát liên tục và thường trực để phát hiện những cái nguy cơ tấn công mới nhất.
Và đặc biệt là trong cái việc bảo vệ dữ liệu dân cư thì nó có một yếu tố liên quan đến là dữ liệu cá nhân.
Thế thì cái hệ thống của chúng ta cũng sẽ xây dựng đảm bảo cái tính bí mật và riêng tư.
Bộ Công an cho biết các ý kiến tại hội thảo là cơ sở quan trọng cho việc nghiên cứu, lựa chọn các giải pháp, phương án tối ưu, hiệu quả, xây dựng trung tâm dữ liệu quốc gia.
Thì sẽ tiết kiệm được khoảng 1.600 tỷ đồng.
Chi phí cho người dân.
Và điều này thì chỉ có thể làm được khi có sự kết nối chia sẻ cơ sở dữ liệu dùng chung giữa các bộ, ngành, địa phương.
Và rõ ràng, việc cần thiết và cấp thiết là cần phải xây dựng trung tâm dữ liệu quốc gia.
Theo tinh thần, đây là trung tâm dữ liệu của chính phủ, là tài sản quốc gia, không phải của bộ ngành nào.
Hiện Chính phủ giao Bộ Công an chủ trì phối hợp với các bộ, cơ quan liên quan xây dựng đề án Trung tâm Dữ liệu Quốc gia.
Và dự kiến đề án sẽ được hoàn thành trong tháng 4.
Năm 2023 trình chính phủ phê duyệt.
Và phần trình bày của tôi ngày hôm nay đến đây cũng xin được tạm dừng.